Sau đây là thông tin về cơn bão Vamco.
Thưa quý vị, hồi 13 giờ hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14 độ Vĩ Bắc, 128 độ Kinh Đông.
Cách phía nam đảo Luzon của Philippines khoảng 700 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 12 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 760 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, nghĩa là vào khoảng 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.